Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh cũng vừa phối hợp với các đơn vị liên quan triệt phá đường dây trồng tiêu thụ cần sa quy mô lớn liên tỉnh.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bắt tạm giam 3 đối tượng về tội mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ hơn 40 kg cần sa khô.
Theo điều tra ban đầu vào lúc 13 h ngày 28 tháng 4, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Tân Bình phối hợp với công an phường 14.
Đã kiểm tra một căn nhà trên đường Nguyễn Hồng Đào, phường 14, bắt quả tang Trần Nhật Vĩnh và Trần Trí Minh Sang.
Cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang cất giấu hai bao ni lông chứa hơn 12 kg lá cần sa khô.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng, công an đã thu giữ thêm 7 bao ni lông chứa hơn 20 kg lá cần sa.
Các dụng cụ để phân nhỏ đóng gói cần sa và nhiều tăng vật có liên quan.
trước đó từ tháng tám năm hai nghìn hai mươi hai trần nhật vĩnh được một người bạn giới thiệu quen biết một người tên
Trần Nhật Vĩnh được một người bạn giới thiệu quen biết một người tên Nắng chưa xác định lai lịch để làm công việc nhận cần sa khô.
Đóng gói và giám sát chất lượng với tiền công khoảng 15 triệu đồng tùy theo chất lượng và thời giá thị trường.
Số cần sa này được một người phụ nữ ở Đắk Lắk trồng thu hoạch rồi gửi lên thành phố Hồ Chí Minh.
Khi nhận thông tin có cần sa gửi lên, Trần Nhật Vĩnh đã giao cho Trần Chí Minh Sang trực tiếp đi nhận cần sa.
Rồi ngụy trang bỏ vào hộp trà đóng gói có tem nhãn và được bọc kín bên ngoài rất kín đáo, rồi đem gửi cho khách theo thông tin của Nắng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an đã xác định được người phụ nữ trồng cần sa là Lưu Thị Thái.
Cư trú tại huyện Chư Mờ Ga của tỉnh Đắk Lắc.
Và qua khám xét, công an đã thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng, xử lý theo quy định của pháp luật.